Tại cửa khẩu Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh, cháu bé 2 tuổi nguyên quán tại thành phố Hồ Chí Minh đã được trở về đoàn tụ với gia đình sau hơn một tháng bị bắt cóc sang Trung Quốc.
Vào 9 giờ sáng nay, gia đình và cơ quan chức năng Việt Nam đã tiếp nhận cháu bé từ lực lượng chức năng Trung Quốc.
Bé trai được tiếp nhận trong tình trạng sức khỏe tốt.
Theo tài liệu điều tra, vào ngày 2 tháng 12 năm 2016, bé trai 2 tuổi trú tại quận Bình Thạnh, tp Hồ Chí Minh đã bị một nhóm đối tượng người Đài Loan bắt cóc.
Đối tượng này đã dùng giấy khai sinh giả và thuê người đóng giả mẹ cháu, đưa bé sang Trung Quốc qua đường tiểu ngạch.
Sau khi nhận được tin báo, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã phối hợp với lực lượng Công an tp Hồ Chí Minh, Công an thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh tiến hành truy bắt.
Nhờ sự phối hợp giữa lực lượng chức năng Trung Quốc, cháu bé đã được giải cứu thành công tại tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc và trở về đoàn tụ với gia đình.